Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp về tình hình tiếp nhận.
Và thực hiện quyền trách nhiệm của cơ quan đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Theo Nghị định số 131 ngày 29 tháng 9 năm 2018 của Chính phủ.
Sau 6 tháng thành lập, đến thời điểm hiện tại, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Đã tiếp nhận quyền trách nhiệm của cơ quan đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước.
Đối với 19 tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước từ năm bộ: Công thương, Giao thông vận tải.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Tài chính, Thông tin và Truyền thông.
Sau khi có Nghị định 131, công tác nhân sự của Ủy ban đã được thực hiện, tiếp nhận 50 cán bộ biên chế.
Phân về 8 vụ chuyên môn và một trung tâm thông tin, các quy chế nội bộ.
Quy chế hoạt động của ủy ban cơ bản đã hoàn thành.
Các cán bộ đều là những người được điều chuyển từ các bộ ngành về ủy ban.
Nên không tăng biên chế theo đúng quy định.
Tuy nhiên, Ủy ban cũng cho rằng.
Lực lượng 50 cán bộ biên chế không đủ bảo đảm cho hoạt động của ủy ban.
Đề nghị được tăng thêm 50 biên chế cho trung tâm tin.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
Đã có quyết định đồng ý về việc tăng cường thêm 50 biên chế cho ủy ban.
Song Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh.
Về cơ cấu lãnh đạo ủy ban cần xem xét lại đã đủ hay chưa.
Một chủ tịch ủy ban và hai phó chủ tịch ủy ban có đáp ứng được yêu cầu hoạt động không?
Bên cạnh đó, việc tuyển chọn cán bộ cần có tiêu chí rõ ràng.
Lựa chọn người tinh hoa chuyên môn phù hợp với vị trí việc làm.
Để nâng cao hiệu quả công việc.
Tránh chọn người không phù hợp, không đáp ứng được yêu cầu của công việc.